Tổng cục Thuế đã tổ chức họp báo thông tin về lễ tôn vinh người nộp thuế.
Và giới thiệu hệ thống hỗ trợ thủ tục thuế điện tử sắp được khai trương.
Doanh nghiệp tiêu biểu đã được Tổng cục Thuế lựa chọn.
Trong tổng số hơn 700.000 doanh nghiệp đang hoạt động trên toàn quốc.
Để tôn vinh và trao tặng bằng khen của Bộ Tài chính vào ngày 5 tháng 10 sắp tới.
Doanh nghiệp được lựa chọn để tuyên dương là doanh nghiệp tiêu biểu của ngành nghề.
Lĩnh vực hoạt động, địa bàn hoạt động.
Có đóng góp nhiều cho sự phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Hàng năm nộp nhiều thuế vào ngân sách nhà nước và có lịch sử tuân thủ pháp luật thuế tốt.
Tại buổi họp báo, Tổng cục Thuế cũng đã thông tin về hệ thống hỗ trợ thủ tục thuế điện tử.
Sẽ được chính thức khai trương trên toàn quốc từ ngày 6 tháng 10.
Thành lập và triển khai hệ thống 479 trung tâm hỗ trợ thủ tục thuế điện tử trong cả nước.
Từ trung ương đến địa phương để phục vụ người nộp thuế.
Từng trung tâm hỗ trợ thủ tục thuế điện tử có nhiệm vụ.
Phổ biến, hướng dẫn người nộp thuế để thực hiện các thủ tục tại chuyên trang hỗ trợ thủ tục thuế điện tử.